Năm thực hiện di chúc thiêng liêng của Chủ tịch Hồ Chí Minh, từ đầu tháng 8 đến nay, Trung tâm Đào tạo và Bồi dưỡng Nghiệp vụ Cảnh sát biển đã đẩy mạnh các phong trào thi đua, tích cực học tập làm theo tư tưởng đạo đức phong cách của Hồ Chí Minh và nêu cao trách nhiệm thực hiện lời Bác dạy ngày này năm xưa.
Những lời Bác dạy tuy đã 50 năm nhưng vẫn luôn vẹn nguyên giá trị, là nguồn sức mạnh để các cán bộ chiến sĩ cảnh sát biển giữ vững niềm tin, động lực vững vàng trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Học phải đi đôi với hành, lý luận phải liên hệ với thực tế. Đó là lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh, được bác viết trong thư gửi các cán bộ giáo dục, học sinh, sinh viên, các trường, các lớp bổ túc văn hóa.
như một mệnh lệnh luôn thôi thúc các học viên, cán bộ, chiến sĩ Trung tâm Đào tạo và Bồi dưỡng nghiệp vụ Cảnh sát biển mỗi ngày cùng nhau học tập và rèn luyện.
Trong những lời căn dặn của Chủ tịch Hồ Chí Minh dành cho đoàn viên thanh niên, tôi tâm đắc nhất.
Lời căn dặn của Bác là ra sức học tập nâng cao trình độ về mọi mặt chính trị, văn hóa, khoa học, kỹ thuật quân sự.
Từ đó chúng ta trang bị một kiến thức đầy đủ nhất để có thể phục vụ, cống hiến cho đơn vị, cho Tổ quốc và cho nhân dân.
Chúng em được học mỗi ngày một điều luật, một tuần một tình huống.
Và đặc biệt hơn nữa là chúng em được học tập lời Bác Hồ dạy.
Ngày này năm xưa. Đó cũng là một kiến thức bổ ích và rất quan trọng đối với mỗi học viên chúng em.
Thấm nhuần lời dạy của Bác, lực lượng cảnh sát biển đã không ngừng phấn đấu, xây dựng hình ảnh người chiến sĩ cảnh sát biển có bản lĩnh chính trị vững vàng, giỏi việc nghiệp vụ, lập nhiều chiến công và hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Bản thân tôi cũng đã thấm nhuần lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh, đó là cái đức cần kiệm liêm chính chí công vô tư.
Chính vì vậy trong thời gian vừa qua thì các thế hệ học viên của Trung tâm Đào tạo và Bồi dưỡng nghiệp vụ Cảnh sát biển mà những giờ lên lớp chính trị mà do bản thân tôi hoặc là khoa tổ bộ môn, giáo viên trong tổ bộ môn đảm nhiệm.
Thì chúng tôi cũng lồng ghép vào những vấn đề vừa giáo dục, vừa tuyên truyền, vừa phổ biến về những cái đạo đức tấm gương của Bác, phong cách làm việc của Bác.
Tất cả cán bộ chiến sĩ, học viên, giáo viên cũng như là nhân viên trong đơn vị đã biết được là những cái.
Cuộc đời hoạt động của Bác, đặc biệt là những lời dạy của Bác năm xưa.
Thế thì có thể nói là tất cả những lời dạy của Bác đều có những ý nghĩa thiết thực trong các hoạt động hàng ngày.
Và thậm chí là có nội dung hiện tại vẫn đang và đã và đang đi vào cuộc sống và đã có những cái giáo dục định hướng cho cán bộ chiến sĩ học tập và noi theo.
Đã 50 năm kể từ ngày Bác mất, những lời dạy của người vẫn luôn vang vọng.
Khắc sâu và còn mãi trong lòng các cán bộ chiến sĩ cảnh sát biển cho đến ngày nay và mãi mãi sau.
Đó cũng chính là kim chỉ nam cho mọi hoạt động để toàn Trung tâm Đào tạo và Bồi dưỡng nghiệp vụ Cảnh sát biển quyết tâm hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Góp phần bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.